Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang truy bắt hai nghi can liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào trưa ngày hôm qua 28 tháng 9.
Thông tin ban đầu khoảng 13 h ngày 28 tháng 9, hai thanh niên đi xe máy màu đỏ chạy quanh khu vực có nhiều tiệm vàng trên đường Thủ Khoa Huân, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó một thanh niên ngồi trên xe máy đứng đợi ở ngoài, một thanh niên khác lao vào tiệm vàng, dùng hung khí đập tủ kính, lấy đi một số vàng rồi lên xe máy cùng đồng bọn bỏ chạy.
Thời điểm xảy ra vụ cướp, trong tiệm vàng chỉ có một người phụ nữ trông coi.
Nhận được tin báo, công an đã tiến hành phong tỏa hiện trường, khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để nhận dạng đối tượng, phục vụ công tác truy bắt hai đối tượng trên.
Lực lượng công an cùng chủ tiệm đang thống kê về thiệt hại.